chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Để duy trì cuộc sống. Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, ông Hùng đã phát động Hội đồng hương Nghệ Tĩnh tại Ba Lan quyên góp ủng hộ bà con, không kể người Nghệ An, Hà Tĩnh.
Họ cùng nhau đi mua đồ ăn, lương thực, thực phẩm để đảm bảo bữa ăn cho người bị ảnh hưởng.
Trong phút chốc, nhiều người mất toàn bộ tài sản, việc làm nên việc giúp đỡ, hy vọng họ gắng gượng bắt đầu cuộc sống mới.
Ngoài việc giúp đỡ lương thực thực phẩm, mọi người cũng hỗ trợ bà con trong việc cung cấp giấy tờ để gửi lên cơ quan chức năng miễn thuế phí bảo hiểm.
Ông Hùng chia sẻ, sau 3 ngày kể từ khi vụ cháy xảy ra, Hội đồng Hương Nghệ Tĩnh đã quyên góp được khoảng 800 đến 900 triệu đồng để san sẻ khó khăn với mọi người.
Cộng đồng người Việt ở nhiều tỉnh khác cũng đang tiếp tục quyên góp, mọi người đều có tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết với anh em đồng hương.
Ông Hoàng Thế Diễm ở thủ đô Warsaw tâm sự, ngay sau vụ cháy, mọi người đã tức tốc họp online phát động hỗ trợ bà con.
Ngoài ra, cộng đồng cũng chuẩn bị lương thực thực phẩm đến phát cho người dân.
Ông Diễm nói từ thời Covid-19 đến nay, cộng đồng người Việt bên này đều bắt tay vào triển khai công tác giúp đỡ bà con khi có sự cố xảy ra.
Mọi người rất nhiệt tình nên đồng ý thực hiện giúp đỡ những người bị ảnh hưởng sau vụ cháy.
Bà con rất khổ, nhiều người mất trắng không còn gì cả, hàng hóa tiền bạc trở thành đống tro tàn.
Nhóm của ông Diễm đã thiết kế một logo với dòng chữ chia sẻ cùng bà con Mariwinska 44.
Ai nấy đều đăng tải lên mạng xã hội để lan tỏa khắp nơi, nhiều người cũng chủ động gọi điện đến quyên góp.
Không cần lời kêu gọi của người đứng đầu.
Ông Diễm bày tỏ, tài sản của bà con mất trong vụ cháy lần này không gì có thể đong đếm được.
Tuy nhiên, ông hy vọng những hoạt động giúp đỡ này sẽ tiếp thêm tinh thần yêu thương, chia sẻ để bà con có sức mạnh làm lại từ đầu.
Thưa quý vị, hỏa hoạn lớn bùng phát tại trung tâm mua sắm Marywilska ở thủ đô Warsaw, Ba Lan đã thiêu rụi nhiều gian hàng.
Nhớ lại khoảnh khắc hãi hùng ấy, hàng trăm người Việt kinh doanh nơi đây chỉ biết gào khóc khi phải bất lực chứng kiến tài sản.
Bỗng chốc tan thành mây khói.
Sáng 12 tháng 5, Nguyễn Trung, tiểu thương người Việt đau đớn cho biết, trắng tay rồi, hết sạch tiền rồi, giờ biết đi đâu về đâu.
Không riêng chị Trung, vụ hỏa hoạn tại khu chợ trung tâm thương mại này là thảm kịch với hàng nghìn hộ kinh doanh.
Trong đó đa số là người Việt ở Ba Lan.
Chị Trung vẫn chưa hết bàng hoàng nói, hiện tại không ai tin là mình đã mất trắng chỉ sau một đêm.
Được biết, chị Trung có quầy hàng thời trang dành cho phụ nữ ở khu B của trung tâm thương mại.
Sáng sớm 12 tháng 5, khoảng hơn 3 giờ sáng.
Ba Lan, chị Trung nhận được tin cả khu chợ bốc cháy.
Vợ chồng chị tá hỏa lao xe đến nơi thì bị chặn ở phía bên ngoài.
Họ cùng hàng trăm tiểu thương bất lực nhìn biển lửa nhấn chìm toàn bộ tài sản.
Chị Trung ngã quỵ.
Nhiều người về xung quanh cũng chỉ biết gào khóc, nhiều người nằm vật ra đường vì bất lực.
Chị Trung cho hay chợ được trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy ở mỗi khu.
Có cửa chống cháy ngăn cách các khu.
Khi có báo cháy, cửa sẽ tự động đóng lại, nóc trên của tòa nhà sẽ mở cửa trời ra.
Chị vì thế chưa bao giờ tưởng tượng ra thảm họa này.
Rất nhiều người ngoài hàng hóa còn tiền tại quầy nên thiệt hại rất nặng nề.
Mọi người hầu hết chỉ mua bảo hiểm cháy nổ ở một chiều.
Hoặc là mua với giá trị thấp nên không rõ có được hỗ trợ gì không.
Chị Trần Hải cùng chồng sang Ba Lan sinh sống đã 20 năm.
Vụ hỏa hoạn trung tâm thương mại Mariwinska 44 gần như biến mọi tài sản của họ thành tro bụi.
Theo chị Hải, từ sau dịch bệnh COVID-19, nhiều người Việt đã gặp khó khăn trong kinh doanh buôn bán.
Năm nay ai cũng hy vọng có chút khởi sắc nên tập trung vốn liếng làm ăn.
Thời điểm này, nhiều người đổ rất nhiều tiền nhập hàng vì vào đầu vụ.
Vợ chồng chị Hải cũng mới nhập hàng từ thứ năm tuần trước.
Chị Hải buồn bã nói, vậy mà toàn bộ tiền hàng khoảng 200.000.
Zloty Ba Lan, gần 1,3 tỷ đồng cùng nhiều giấy tờ liên quan của gia đình chị đã bị thiêu rụi.
Cửa hàng nuôi sống cả nhà nên vợ chồng chị dồn hết.
Vốn liếng vào đây.
Chị cũng mua bảo hiểm cháy nổ nhưng để trong quầy bị cháy.
Giờ không biết sẽ giải quyết ra sao.
Từ hôm xảy ra vụ việc, vợ chồng chị Phạm Thị Thục không thể chớp mắt vì cú sốc mất trắng tài sản.
Chị Thục ước tính tài sản thiệt hại trong vụ cháy là 300.000 đô la, khoảng 7,5 tỷ đồng.
Chị Thục nói vợ chồng chị sang đây làm ăn từ năm 2004 nhưng giờ chẳng còn gì trong tay.
Anh Hoàng quê Nghệ An cùng anh em có 4 cửa hàng nail chăm sóc móng tay móng chân tại trung tâm thương mại này.
Tuy nhiên tất cả cũng bị cháy rụi sau trận hỏa hoạn.
Anh Hoàng thở dài nói về cửa hàng có 20 thợ làm nail của mình.
Bây giờ chủ thì phá sản, thợ thì thất nghiệp.
Anh chưa biết những ngày tới sẽ tính sao.
Thực sự rất buồn.
Theo người đàn ông quê Nghệ An, tại khu trung tâm này còn khoảng 500 đến 600 thợ nail người Việt.
Tất cả đều hoang mang không biết sẽ làm gì để mưu sinh nơi xứ người sau vụ hỏa hoạn.
Anh Hoàng nói các quầy hàng là toàn bộ tài sản với người Việt.
Người Việt đi buôn bán, đi làm tại Ba Lan.
Hết đều để tiền tại quầy.
Nên khi cháy thì cả hàng hóa lẫn tiền cũng cháy hết.
Tính trung bình mỗi quầy hàng tiền rơi vào khoảng 1 đến 1,3 tỷ đồng.
Chưa tính đến tiền mua quầy và tiền người dân bỏ lại ở quầy bị cháy.
Có đồng hương cho biết bị mất cả chục tỷ.
Gần như không còn một xu dính túi sau vụ hỏa hoạn.
Anh và mọi người nóng lòng muốn biết nguyên nhân vụ cháy khiến toàn bộ cơ nghiệp bị thiêu rụi.
Sau vụ hỏa hoạn, chị Nguyễn Trung và nhiều người Việt cho biết đã nhận được thông báo hỏi thăm từ Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan.
Trong trường hợp người Việt bị mất giấy tờ sẽ được đại sứ quán hỗ trợ làm giấy tờ hộ chiếu.
Ngoài ra, nhiều hội đồng hương người Việt tại Ba Lan cũng bước đầu có những hoạt động hỗ trợ.
Trung tâm Mariinsky 44 có 1.400 gian hàng.
Trong đó có khoảng 1 phần 3 gian hàng của người Việt.
Đây là nơi làm ăn buôn bán của nhiều tiểu thương người Việt tại thủ đô Ba Lan như chị Thục, chị Hải hay chị Trung.
Ngoài quần áo, nhiều người buôn bán đồ gia dụng, mở các tiệm chăm sóc móng tay móng chân. Vụ cháy bùng phát vào rạng sáng ngày 12 tháng 5, khoảng sau.